Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ sáng đến 12 giờ trưa nay, toàn thành phố ghi nhận thêm 25 ca mắc mới.
Trong đó 16 ca phát hiện tại cộng đồng và 9 ca trong khu cách ly.
Như vậy, số ca mắc trong ngày đến thời điểm này là 45 ca, bao gồm 18 ca tại cộng đồng và 27 ca tại khu cách ly.
Số bệnh nhân mắc mới tại 7 quận huyện là Đông Anh 12 ca, Thanh Trì 5 ca, Đống Đa 3 ca, Hoàn Kiếm 2 ca, Hà Đông, Cầu Giấy, Ba Đình đều 1 ca.
Tất cả số bệnh nhân mới ghi nhận đều thuộc chùm ho sốt thứ phát.
Ngày hôm nay, tỉnh Đồng Nai triển khai xét nghiệm COVID-19 diện rộng để chủ động sàng lọc, phát hiện và xử lý kịp thời các trường hợp mắc trong cộng đồng.
Nhằm kiểm soát, ngăn chặn và đẩy lùi dịch, phân đấu kiểm soát dịch trước ngày 1 tháng 9.
Mục tiêu cụ thể sẽ có 100% người dân ở vùng có nguy cơ rất cao, nguy cơ cao.
Có 100% đại diện hộ gia đình tại vùng nguy cơ.
Và 20% đại diện hộ gia đình tại vùng bình thường mới được lấy mẫu xét nghiệm tầm soát, tương đương khoảng 2,1 triệu người.
Các đơn vị đã chuẩn bị sẵn sàng thực hiện xét nghiệm COVID-19 diện rộng.
Cùng với việc gấp rút chuẩn bị thêm các cơ sở cách ly tập trung, theo dõi y tế người mắc COVID-19 không triệu chứng.
Mỗi huyện thành phố chuẩn bị ít nhất là 1.000 giường, riêng thành phố Biên Hòa chuẩn bị 2.000 giường.
Sáng ngày 16 tháng 8, Đồng Nai ghi nhận thêm 593 ca dương tính.
Trong đó 29 ca sàng lọc và 146 ca trong khu cách ly, 418 ca trong khu phong tỏa.
Thực hiện quyết định số 2788 của Ủy ban nhân dân thành phố về việc yêu cầu người dân ở nhà, dừng mọi hoạt động trong vòng 7 ngày.
Ghi nhận trong sáng nay thì người dân thành phố Đà Nẵng cơ bản đã chấp hành nghiêm quyết định này.
Các trục đường chính như Lê Duẩn, Nguyễn Văn Linh, Trần Hưng Đạo, Bạch Đằng.
Đều vắng bóng xe và người dân đi lại.
Tại các ngõ hẻm có các tổ covid mười chín chốt chặn nhắc nhở người dân không ra khỏi nhà.
Các lực lượng kiểm soát vừa tổ chức trực tại các điểm chốt chính.
Vừa thực hiện tuần tra nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm như không đeo khẩu trang đi ra khỏi nhà.
Song hành với công tác kiểm soát, thành phố Đà Nẵng tổ chức xét nghiệm trên diện rộng toàn thành phố.
Vâng, khi mà thành phố quyết định nâng cấp các biện pháp phòng dịch trong 7 ngày tới.
Thì kiểm soát chặt từng khu dân cư bên trong vùng cách ly y tế.
Và tăng cường tuần tra xử lý các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch ở vòng ngoài.
Chính là yêu cầu cấp bách hiện nay đối với lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Nhiều biện pháp đang được công an các đơn vị địa phương triển khai.
nhằm bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện tại thì tôi đang có mặt trong khu vực phong tỏa của phường Phước Mỹ, quận Sơn Trà.
Thì tại đây nhiều ngày qua đã xuất hiện tình trạng lây nhiễm.
Chéo trong khu dân cư để ngăn chặn và kiểm soát thực trạng này.
Thì lực lượng cảnh sát khu vực đã phân chia thành nhiều tổ công tác thường xuyên tuần tra chốt chặn.
Qua đó đã xử lý rất nhiều trường hợp vi phạm.
Bên trong khu vực phong tỏa cứng, nội bất xuất, ngoại bất nhập.
Thế nhưng vẫn dễ dàng bắt gặp nhiều người dân ra đường với rất nhiều lý do được cho là chính đáng.
Tổ tuần tra lưu động phải giải thích rất nhiều lần, trường hợp này mới chịu quay đầu.
Thực tế vẫn còn rất nhiều người ra đường chỉ để hóng mát, giao lưu với nhau, dẫn đến tình trạng lây nhiễm chéo gia tăng.
Công an năm phường bên trong của vùng cách ly y tế phải túc trực 24 trên 24 giờ.
Tuyên truyền nhắc nhở người dân chấp hành đúng theo quy định phòng chống dịch của thành phố.
Vận động nhân dân hiểu rõ cái tầm quan trọng của phòng chống dịch để quyết tâm làm sao kêu gọi mọi người góp phần một phần.
Nào đó vào cái việc mà phòng chống dịch để mà việc mà chúng ta thực hiện tới nay là không đổ sông đổ biển, để làm sao mà chúng ta đẩy lùi dịch tại khu vực này.
Siết chặt vòng trong lẫn vòng ngoài là mục tiêu quan trọng mà Đà Nẵng đặt ra lúc này.
Một số trường hợp được phép ra đường nhưng cũng thường xuyên được kiểm soát chặt chẽ.
Lực lượng 8394 911 tăng cường tuần tra lưu động.
Tất cả các tuyến đường trọng điểm đến từng ngóc ngách, kiệt hẻm để đảm bảo tình hình an ninh trật tự và kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm để ngăn chặn xử lý.
Sau cái công tác tuyên truyền thì chúng tôi triển khai cái công tác là áp dụng.
Thì công tác áp dụng thì sẽ quyết liệt trong cái việc xử lý sai phạm.
Nghĩa là không còn cái chuyện nhắc nhở mà kiên quyết xử lý đối với những trường hợp sai phạm không.
Chấp hành đúng cái nội dung của thành phố đưa ra.
Tăng cường tổ chức tuần tra, đặc biệt là lượng 911 tuần tra trên các tuyến đường.
Đặc biệt tập trung vào các đối tượng đi ra con đường không đúng thời gian quy định.
Từ 8 giờ đêm trở đi, và đặc biệt là một số đối tượng trộm cướp và đối tượng tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong tác quá trình tuần tra của lực lượng 91 thì chúng tôi phát hiện một số trường hợp về sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện nay, thành phố Đà Nẵng đã và đang dốc toàn lực để kiểm soát và loại bỏ F0 ra khỏi cộng đồng.
Người dân tuyệt đối không được ra khỏi nhà, ai ở đâu thì ở đó.
Công an các đơn vị địa phương sẽ duy trì thường xuyên các tổ phản ứng nhanh, giám sát việc thực hiện của người dân.
Trong trường hợp vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định.
Mặc dù đang trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Thế nhưng vẫn có nhiều trường hợp cố tình vi phạm.
Mới đây, Công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực y tế.
Đối với 5 người không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Để tụ tập ăn nhậu và ra đường trong trường hợp không cần thiết.
Vào khoảng 18 h 50 phút ngày 25 tháng 7, tổ tuần tra của công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long tiến hành kiểm tra.
Phát hiện tại hộ Nguyễn Văn Phương ở xã Thới Hòa, huyện Trà Ôn đang tổ chức ăn nhậu cùng với ba người khác.
Gồm Hồ Văn Tài, Trương Văn Vinh và Cù Vĩnh Thạnh cùng chú tại huyện Trà Ôn nên tiến hành lập biên bản vi phạm.
Trước đó vào lúc 1 giờ 10 phút ngày 25 tháng 7, tổ tuần tra lưu động kiểm soát tình hình dịch bệnh.
Và bảo đảm an ninh trật tự của công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long cũng đã phát hiện và lập biên bản vi phạm.
Đối với Võ Văn Thiện, trú tại huyện Trà Ôn về hành vi ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết.
Qua làm việc, năm người trên đã thừa nhận vi phạm quy định về thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của chính phủ.
Căn cứ Nghị định số 117 của Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trà Ôn và Công an huyện Trà Ôn.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 5 người trên tổng số tiền 62 triệu đồng. Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo.

Tố và bắt tạm giam. Trong quá trình điều tra, Hùng còn thừa nhận trước đó đã hai lần tổ chức đưa ba người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trịnh Văn Hùng 18 tháng tù giam về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa làm thủ tục tiếp nhận, đầu thú và lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Thanh Ba, trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại thành phố Đồng Hới và huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình.
Trước đó, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Xảy ra vào tháng 6 năm 2021.
Theo đó, lực lượng công an đã bắt giữ các đối tượng Phạm Ngọc Tuân là lái xe taxi.
Hoàng Trọng Nghĩa và Trần Đức Tời cùng chú tại thành phố Đồng Hới khi đang có hành vi buôn bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ từ các đối tượng khoảng 200 g ketamin, 62 viên thuốc lắc, 6 điện thoại di động, một xe ô tô, một xe mô tô, một cân điện tử.
Cùng nhiều tăng vật tài liệu có liên quan.
Quá trình điều tra xác định, đối tượng Nguyễn Thanh Ba là người đã chỉ đạo các đối tượng Hoàng Trọng Nghĩa, Phạm Ngọc Tuân và Trần Đức Tời.
Thực hiện việc mua bán ma túy tại thành phố Đồng Hới và huyện Bố Trạch vào ngày 1 tháng 6 năm 2021.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình đã có thư kêu gọi đầu thú đối với Nguyễn Thanh Ba.
Ngày 14 tháng 8, Nguyễn Thanh Ba đã đến cơ quan công an đầu thú. Tiếp theo.
Biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lại Ngọc Linh sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Đại Hữu, xã Mỹ Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đối tượng Bùi Văn Đề, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xóm Bợ, xã Yên Phú, huyện Lạc Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Và đối tượng Nguyễn Văn Lâm, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại Xuân Tiến, phường Hải Thanh, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Từ 0 giờ ngày hôm nay, tỉnh Bình Dương cũng tiếp tục giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16, đồng thời thực hiện xanh hóa địa bàn.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu các sở ban ngành, Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo nguyên tắc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Với các địa phương gồm thành phố Thủ Dầu Một, thành phố Dĩ An, thành phố Thuận An, thị xã Bến Cát và thị xã Tân Uyên kể từ 0 giờ ngày 16 cho đến ngày 31 tháng 8 năm 2021.
Đối với các địa phương này, tiếp tục áp dụng hạn chế tối đa việc lưu thông, hoạt động trong khung thời gian từ 18 h ngày hôm trước đến 6 h ngày hôm sau.
Riêng 4 huyện phía Bắc gồm Bầu Bàng, Bắc Tân Uyên, Dầu Tiếng và Phú Giáo tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 kể từ 0 giờ ngày 16 tháng 8 cho đến hết ngày 22 tháng 8.
Tuy nhiên thì các địa phương này không áp dụng hạn chế tối đa việc lưu thông hoạt động trong khung thời gian như là các địa phương phía Nam.
Sáng nay, Công an thành phố Đà Nẵng cùng công an các đơn vị quận huyện trên địa bàn đã đồng loạt ra quân thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian thành phố Đà Nẵng thực hiện tạm dừng mọi hoạt động.
Và cũng trong sáng nay thì Công an thành phố Đà Nẵng cũng như công an các quận huyện, phường xã cũng đồng loạt ra quân để đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự trong thời điểm thành phố thực hiện nghiêm các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch Covid-19.
Và theo ghi nhận của chúng tôi thì trong sáng nay người dân đã thực hiện chấp hành rất nghiêm và không có ai ra khỏi nhà trong thời điểm này.
Công an thành phố đã thành lập 20 tổ tuần tra gồm các tổ công tác 911, phòng cảnh sát cơ động, các phòng nghiệp vụ và công an các quận huyện triển khai kiểm soát khép kín trên địa bàn thành phố để kiểm tra, nhắc nhở, xử lý các vi phạm của người dân trong thời gian thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh trong thời điểm hiện nay.
Toàn thể lực lượng công an thành phố sẽ đồng lòng khắc phục mọi khó khăn để hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Phối hợp cùng chính quyền và nhân dân thành phố.